Liên quan đến đối tượng tung tin sai sự thật về dịch COVID-19, chiều ngày 9 tháng 3.
Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông phối hợp với đội an ninh công an thị xã Hương Thủy, Thừa Thiên Huế.
Đã triệu tập Đặng Thị Thu, sinh năm 1995.
Đây là đối tượng đã viết lên trang Facebook cá nhân tên Kiều Thu Đặng ngày hôm nay với nội dung.
Mọi người quanh khu vực Phú Bài, Thủy Lương, Hương Lộc chú ý cẩn thận.
Đã có một ca ở gần đó đã bị hốt đi cả nhà rồi.
Sau khi đăng tải nội dung trên, đối tượng thấy nhiều người tỏ ra hoang mang lo lắng.
Nên đã chủ động xóa vào lúc 11 giờ cùng ngày.
Tại buổi làm việc, đối tượng đã ý thức được lỗi của mình.
Lực lượng chức năng đã thống kê đề ra khung xử phạt từ 10 đến 15 triệu đồng cho hành vi tung tin thất thiệt nói trên.